Mặc dù trong điều kiện kinh tế xã hội còn gặp nhiều khó khăn, nhưng với tinh thần đoàn kết, sẻ chia.
Trong thời gian qua, cũng có rất nhiều tổ chức cá nhân tại tỉnh vùng cao Hà Giang đã có những hành động đẹp.
Việc làm đầy ý nghĩa, góp sức chống dịch COVID-19.
Thực hiện lời kêu gọi toàn dân tham gia ủng hộ phòng chống dịch COVID-19 của Đảng và Nhà nước.
Bà Phạm Thị Lai, 60 tuổi, đã bàn với gia đình ủng hộ 1 tấn gạo và 10 triệu đồng.
Thông qua Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Giang.
Đây là tấm lòng của bà với mong muốn giúp cho các y bác sĩ, chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch bớt được phần nào vất vả.
Biết là các anh bộ đội này, công an này, rồi các y bác sĩ đã ngày đêm để gồng mình lên để mà có những, tôi được xem thời sự có những đồng chí một ngày chỉ được ngủ có 3 tiếng đồng hồ thôi. Thì từ đấy thì tôi cảm thấy là mình cũng là một người dân của đất nước Việt Nam này, tại sao mình lại không làm một việc gì đấy dù nó rất là nhỏ bé thôi.
Nhưng mà cũng có thể mang lại được cái sự của bản thân mình đối với cộng đồng.
Mặc dù 91 tuổi nhưng cụ Phạm Lễ Cường vẫn còn rất minh mẫn.
Hơn 20 năm khoác áo bộ đội Cụ Hồ, cụ hiểu rõ tinh thần chống dịch như chống giặc.
Cụ đã dành dụm số tiền ăn sáng của mình ủng hộ 1 triệu đồng.
Với tinh thần trách nhiệm nêu gương cho con cháu của người lính.
Thời gian vừa qua là thấy là Thủ tướng kêu gọi thì tôi đã sống ở trong bộ đội từ lúc ấy còn năm 50 còn khổ, ăn còn cơm không có ăn.
Chia nhau từng một cơm một thì tôi thấy là trong khi này thì Thủ tướng bảo là.
Chống dịch cũng như chống giặc thì tôi thấy thế, tôi sẽ cố gắng tôi giúp vào một ít.
Cô giáo Vàng Thị Lưu Ly lại có sự đóng góp cho công tác phòng chống dịch theo cách riêng của mình.
Cô làm những video clip tuyên truyền bằng tiếng Mông.
Với nội dung kêu gọi tinh thần chung tay chống dịch.
Những video clip của cô giáo Ly được nhiều người đón nhận chia sẻ trên mạng xã hội.
Những việc làm đẹp đầy nghĩa tình của người dân Hà Giang đã tạo sự lan tỏa sâu rộng trong cộng đồng.
Qua đó khẳng định quyết tâm của đồng bào các dân tộc tỉnh cực Bắc Hà Giang quyết thắng đại dịch COVID-19.